Sau 2 ngày, người dân Sóc Sơn chặn xe chở rác vào bãi rác Nam Sơn để đòi quyền lợi liên quan đến việc đền bù giải phóng mặt bằng và di rời đến nơi ở mới.
Nhiều tuyến phố ở nội thành Hà Nội lại ngập muộn rác thải sinh hoạt vì không được thu gom, gây ô nhiễm môi trường.
Hiện tại việc khẩn trương giải quyết những bức xúc của người dân cũng như sớm tháo gỡ những vướng mắc bất cập trong xử lý tại khu vực bãi rác Nam Sơn là rất cần thiết.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Rác tràn ngập khắp nơi, từ ngõ nhỏ ra các tuyến phố lớn, rác tràn ra cả lòng đường.